Trên cơ sở kết quả của 74 cuộc triển lãm đã được tổ chức tại 51 tỉnh thành phố, 10 điểm đảo, huyện đảo và 13 đơn vị lực lượng vũ trang trên phạm vi cả nước.
Ngày 29 tháng 12 tại tỉnh Bắc Kạn, Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Với nhiều tư liệu, văn bản, hiện vật, ấn phẩm và gần 100 bản đồ được trưng bày là tập hợp các nguồn tư liệu đã được công bố từ trước đến nay của các nhà nghiên cứu, học giả trong nước và quốc tế.
Triển lãm gồm các nhóm tư liệu chính, phiên bản của các văn bản Hán Nôm, văn bản Việt ngữ và Pháp ngữ do triều đình phong kiến Việt Nam và chính quyền Pháp ở Đông Dương ban hành từ thế kỷ 17 đến đầu thế kỷ 20.
Khẳng định quá trình xác lập, thực thi và bảo vệ chủ quyền Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đặc biệt tại triển lãm lần này đã ứng dụng công nghệ thực tế ảo 3D. Với công nghệ 3D, các tư liệu và hiện vật bằng chứng lịch sử, pháp lý, khẳng định chủ quyền Hoàng Sa, Trường Sa sẽ được số hóa và tích hợp thành một chương trình triển lãm số.
Có thể coi triển lãm số là một giải pháp hỗ trợ đắc lực cho hoạt động tuyên truyền về biển đảo Việt Nam bên cạnh triển lãm truyền thống.
Cái này thì đánh vào thứ nhất là mọi người có thể tra cứu lúc nào cũng được. Thứ hai nhất là giới trẻ, những người rất là nhạy bén với công nghệ mới.
Thì tôi cho là cái này là cái một điểm nhấn. Cái thứ hai là chúng tôi tiếp tục cập nhật những cái tư liệu mới và những cái bằng chứng mới để chúng ta bổ sung vào cái kho tư liệu này.
Triển lãm lần này đã mang đến cho người dân các dân tộc tỉnh Bắc Kạn cái nhìn, sự hiểu biết về tầm quan trọng của biển đảo, những giá trị lịch sử chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Cũng là để người dân ở vùng cao không có biển, không có đảo hiểu được giá trị kinh tế, lịch sử, văn hóa của dân tộc cần được giữ gìn và bảo vệ.